Thưa quý vị, tối ngày 12 tháng 8, hàng trăm nghìn người dân Israel đã tiếp tục xuống đường biểu tình phản đối kế hoạch cải cách tư pháp của chính phủ, mặc dù hiện đang là kỳ nghỉ của Quốc hội nước này.
Tại thành phố Tel Aviv, khoảng 100.000 người tập trung ở nhiều địa điểm, đặc biệt là quanh tuyến phố Kaplan, nơi đặt trụ sở các cơ quan chính phủ, hô vang các khẩu hiệu yêu cầu dừng cải cách tư pháp và tôn trọng dân chủ.
Dòng người biểu tình sau đó di chuyển đến nhà riêng của Chủ tịch Quốc hội Israel để phản đối cơ quan lập pháp Israel gần đây đã thông qua một số đạo luật cải cách theo hướng hạn chế quyền lực và tính độc lập của tòa án tối cao.
Lãnh đạo phe đối lập tại Quốc hội, cựu Thủ tướng Yair Lapid cũng kêu gọi người dân Israel tiếp tục xuống đường biểu tình phản đối cải cách tư pháp.
Ông Lapid nhấn mạnh, một chính phủ không tuân theo tòa án nghĩa là không tuân theo luật pháp và là một chính phủ bất hợp pháp.
Lời kêu gọi của ông Lapid đưa ra trong bối cảnh ngày 6 tháng 8.
Thủ tướng Netanyahu khẳng định chính phủ do ông đứng đầu vẫn quyết tâm thực hiện kế hoạch điều chỉnh thành phần Ủy ban bổ nhiệm thẩm phán tòa án tối cao.
Biện pháp được đánh giá là sâu rộng nhất và gây tranh cãi nhất trong gói cải cách tư pháp.
Còn tại Pháp, nhà chức trách nước này đã sơ tán khách tham quan ở 3 tầng của tháp Eiffel tại thủ đô Paris do có cảnh báo an ninh.
Đơn vị quản lý tháp Eiffel SETE cho biết các chuyên gia xử lý bom và lực lượng cảnh sát.
Đang lục soát khắp khu vực này.
Trong đó có cả nhà hàng nằm trên một trong số các tầng của tháp Eiffel.
Theo người phát ngôn của SETE, đây là thủ tục thông thường trong tình huống như vậy, nhưng hiếm khi xảy ra.
Tháp Eiffel được xây dựng từ năm 1887 và hoàn thành hơn 2 năm sau đó.
Tháp Eiffel là biểu tượng nổi tiếng nhất của nước Pháp, thu hút 6,2 triệu lượt du khách vào năm ngoái.
Giới chức Pháp cho biết 6 người di cư đã thiệt mạng do thuyền chở họ bị chìm ở eo biển Manche khi đang trên đường đến Anh vào sáng ngày 12 tháng 8.
55 người di cư đã được giải cứu.
Và hiện còn từ 5 cho tới 10 người đang bị mất tích.
Theo nguồn tin trên, 4 tàu của Pháp và một máy bay trực thăng cùng hai tàu của Anh đã tham gia nỗ lực giải cứu thuyền chở người di cư bị chìm ở ngoài khơi xã Sangatte, miền Bắc nước Pháp.
Trên 100.000 người di cư đã từ Pháp vượt qua eo biển Manche trên những chiếc thuyền nhỏ để đến Anh, kể từ khi Anh bắt đầu công khai thống kê những người đến nước này vào năm 2000. Shocking towards
Chính quyền Pháp cũng đã tăng cường tuần tra và triển khai các biện pháp ngăn chặn khác.
Sau khi Anh hồi tháng.
3 năm nay đã nhất trí chuyển cho Pháp hàng trăm triệu euro mỗi năm để hỗ trợ lực lượng này. Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan ngày hôm qua cho biết Ba Lan sẽ thành lập một lực lượng đặc nhiệm quân sự cho mục đích huấn luyện và phòng thủ gần biên giới với Belarus. Bộ trưởng Mariusz Błaszczak cho biết Ba Lan đang triển khai.
Khoảng 4.000 quân để hỗ trợ bộ đội biên phòng trong nỗ lực phong tỏa biên giới với Belarus như một phần của chiến dịch có mật danh Griff. Bộ Quốc phòng Ba Lan cũng quyết định thành lập một lực lượng đặc nhiệm quân sự như một phần của chiến dịch có mật danh Redcore gần biên giới với Belarus. Mục đích của chiến dịch là huấn luyện các binh sĩ quân đội Ba Lan ở tỉnh Podlaski, cũng như tạo thành lực lượng dự bị trong trường hợp tình hình ở biên giới Ba Lan-Belarus xấu đi.
bộ trưởng mariusz blackjack cho biết ba lan đang triển khai khoảng bốn quân để hỗ trợ bộ đội biên phòng trong nỗ lực phong tỏa biên giới với belarus như một phần của chiến dịch có mật danh grif
bộ quốc phòng ba lan cũng quyết định thành lập một lực lượng đặc nhiệm

Giá gạo trên toàn cầu đang ở mức cao nhất mà chúng ta từng thấy trong hơn một thập kỷ.
Gạo là lương thực chính của ít nhất một nửa dân số thế giới.
Có nghĩa là thu nhập khả dụng của nhiều người sẽ đột ngột phải chi gấp 3 lần cho những gì họ từng phải trả.
Trong khi đó, không nhiều quốc gia có khả năng sản xuất gạo.
Trong khi hầu hết các quốc gia Đông Nam Á sản xuất lúa gạo đều đang chứng kiến sự suy giảm năng suất. Vì vậy tôi.
Nghĩ rằng đó sẽ không phải là tình huống dễ dàng. Bên cạnh đó, tình trạng biến đổi khí hậu và El Nino có thể làm trầm trọng thêm rủi ro đối.
Với các nhà xuất khẩu gạo chính. Một nghiên cứu khoa học cho thấy lúa là loại cây trồng dễ bị.
Tổn thương cũng như có khả năng mất mùa cao nhất do hiện tượng thời tiết này.
Chính phủ Ấn Độ đã quyết định cấm xuất khẩu gạo, một quyết định dựa trên tình hình thực tế.
Mà đất nước đang phải đối mặt. Mùa gió mùa năm nay diễn biến rất khó lường.
đến sớm hơn 10 ngày so với dự kiến.
Theo Bloomberg, gạo là lương thực rất quan trọng đối với chế độ ăn của hàng tỷ người châu Á và châu Phi.
Gạo đóng góp tới 60% tổng lượng calo cho người dân ở các vùng ở Đông Nam Á và châu Phi.
Và tỷ lệ này chạm ngưỡng 70% ở một vài quốc gia, trong đó có Bangladesh.
Giá gạo trên đà tăng trong bối cảnh nguồn cung lương thực trên toàn cầu đối mặt nguy cơ thiếu hụt.
Do điều kiện cực đoan ảnh hưởng đến mùa màng, tác động của các cuộc xung đột vũ trang.
cũng như việc một số quốc gia bao gồm các quốc gia
Độ, nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới, chiếm tới 40% thương mại gạo.
Tháng trước cấm xuất khẩu một số loại gạo để đảm bảo tình hình nội địa.
Việc giá gạo tăng làm dấy lên lo ngại chi phí lương thực sẽ đắt đỏ hơn, gây áp lực lên người thu nhập thấp.
Giá gạo cao hơn sẽ góp phần gây ra lạm phát lương thực.
Đặc biệt là đối với các hộ gia đình thu nhập thấp ở các quốc gia tiêu thụ gạo lớn ở châu Á và châu Phi.
Ngay lúc này tại châu Phi.
Cuộc khủng hoảng lương thực đang đặt ra ngày càng nhiều.
Thách thức.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết.
Cứ trung bình 36 giây lại có một người chết đói ở Ethiopia, Kenya và Somali.
Tại Niger, hạn hán tái diễn và lũ lụt thảm khốc kết hợp với bối cảnh chính trị bất ổn.
Khiến sản lượng ngũ cốc giảm gần 40%.
Lệnh cấm xuất khẩu gạo được đưa ra trong bối cảnh an ninh lương thực toàn cầu đang bấp bênh.
Do thời tiết khắc nghiệt và cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Hơn nữa, lệnh cấm lại xuất hiện sau khi năm 2000.
Có tới 783 triệu người đói ăn.
Do hậu quả của xung đột, đại dịch COVID-19 và biến đổi khí hậu.
Do đó, đây mới chỉ là chương khởi đầu cho những khó khăn.
Mà nhóm người nghèo nhất thế giới sắp phải trải qua.